Biểu tượng chữ thập đỏ tại Việt Nam đang bị lạm dụng và sử dụng sai.
Cần phải có các biện pháp mạnh mẽ để bảo vệ và bảo đảm biểu tượng được tôn trọng.
Đó là ý kiến của các đại biểu tham dự hội thảo sử dụng đúng biểu tượng chữ thập đỏ tại Việt Nam diễn ra tại Hà Nội.
Chữ thập đỏ, biểu tượng quen thuộc với đại đa số mọi người.
Theo điều 14 chương 3 Luật hoạt động chữ thập đỏ, biểu tượng chữ thập đỏ trên nền trắng là dấu hiệu.
Để nhận biết người đang thực hiện hoạt động chữ thập đỏ và cơ sở, phương tiện, hiện vật được sử dụng trong hoạt động chữ thập đỏ.
Trong các cuộc xung đột vũ trang, biểu tượng chữ thập đỏ là dấu hiệu để nhận biết và bảo vệ người, cơ sở và phương tiện, hiện vật mang biểu tượng này.
Tại Việt Nam, dù chính phủ và Bộ Y tế đã có những văn bản pháp lý quy định về việc sử dụng biểu tượng chữ thập đỏ.
Nhưng biểu tượng này đang bị lạm dụng và sử dụng sai với các dấu hiệu về hình dáng, màu sắc gây nhầm lẫn hay hủy hoại sự tôn trọng biểu tượng.
Tại hội thảo, các đại biểu cũng đề xuất Việt Nam cần phải có chế tài, khung pháp lý để bảo vệ biểu tượng này.
Tránh việc vi phạm có thể gây nguy hiểm đối với mục đích bảo vệ đối tượng của hoạt động chữ thập đỏ.